Hồ, Nhuần 2, Nhuần 3, hàng ngày phải vượt qua con suối Nhuần để đến trường.
Có học sinh từ nhà đến trường phải đi 12 km nếu theo đường chính.
Trong khi đó nếu mạo hiểm vượt qua suối thì khoảng cách chỉ còn 4 cây.
Vì vậy mà đa phần các em và phụ huynh vẫn liều mình vượt suối để đến trường.
Vào những ngày mưa lũ, các em thường xuyên phải nghỉ học vì nước dâng cao.
Gia đình thì có người lớn thì còn cõng các em được qua suối.
Nhưng có gia đình thì lại không có người để tự các em đi qua suối.
Thế như vậy là hầu như những ngày mưa lũ là các em học sinh ở bên kia suối là các em nghỉ học.
Ban giám hiệu nhà trường cũng kính mong là các cấp lãnh đạo thì cũng cố gắng là quan tâm làm sao mà làm được một cây cầu.
Trước hết thì tạm thời là ngăn không cho các em học sinh đi qua và người dân đi qua trên cầu máng, bởi vì nó rất là nguy hiểm.
Và cũng từ cái việc đó thì người dân thì bắt buộc phải đi vòng rất là xa.
Một số phụ huynh thì không có xe máy cho nên phải cõng con qua suối.
Hiện đang là mùa mưa lũ, việc vượt suối đi học càng trở nên khó khăn, nguy hiểm hơn đối với các em học sinh.
Do đó, để bảo đảm an toàn cho các em và những người dân hàng ngày phải lội qua con suối dữ.
Chính quyền các cấp tỉnh Lào Cai cần nhanh chóng vào cuộc để có giải pháp tháo gỡ khó khăn cho người dân nơi đây.
Tại nghị quyết số 98 vừa được ban hành, Chính phủ giao các bộ cơ quan tiếp tục rà soát.
Đánh giá đề xuất bãi bỏ ít nhất từ 1/3 đến 1/2 số điều kiện kinh doanh hiện hành.
Trong lĩnh vực quản lý và thủ tục hành chính đang gây cản trở khó khăn cho hoạt động đầu tư kinh doanh của doanh nghiệp.
Chính phủ cũng giao Bộ Kế hoạch và Đầu tư chủ trì, khẩn trương xây dựng nghị định về kiểm soát.
Và nâng cao chất lượng điều kiện đầu tư kinh doanh, trình chính phủ trong tháng 12 năm nay.
Đồng thời giao Bộ Tư pháp chủ trì kiểm soát chặt chẽ việc ban hành các văn bản quy phạm pháp luật.
Quy định điều kiện kinh doanh trái thẩm quyền.
Dù luật bình đẳng giới đã quy định rõ về bảo đảm việc làm, chống phân biệt đối xử.
Nhất là quyền được bảo vệ sức khỏe, nhưng trên thực tế.
Lao động nữ vẫn chưa được đối xử công bằng và chịu nhiều thiệt thòi.
Đây là thông tin được nhấn mạnh tại hội thảo thúc đẩy bình đẳng giới trong lao động việc làm.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Tổ chức Lao động Quốc tế.
ILO tại Việt Nam vừa được tổ chức tại Hà Nội.
Tại Việt Nam cũng như ở các nước đang phát triển, phụ nữ vẫn tiếp tục là lực lượng chính cấu thành nhóm lao động nghèo.
Có thu nhập thấp hơn, dễ trở thành nạn nhân của tình trạng thiếu việc làm hoặc thất nghiệp so với nam giới.
Theo số liệu của Tổng cục Thống kê, năm 2014 đã giải quyết việc làm cho 1.600.000 lao động.
Trong đó lao động nữ là 768.000 người, chiếm 48.
Tuy nhiên, mức độ bất bình đẳng giới, xét một cách tổng thể trong đó có lĩnh vực việc làm.
Thu nhập có xu hướng giảm.
Năm 2000, chỉ số bất bình đẳng giới là 0,350, giảm xuống 0,315 năm 2005.
Và năm 2014 là khoảng 0,2.
Ở nhiều bộ ngành, tỷ lệ lao động nữ được tuyển dụng mới có xu hướng cao hơn nam giới.
Như Bảo hiểm xã hội Việt Nam đạt 51,7.
Ngân hàng nhà nước đạt từ 51 tới 63% tùy thuộc vào các đơn vị.
Đặc biệt, Bộ Tư pháp luôn đạt trên 80%.
Trong thời gian tới.
Chính phủ sẽ tiếp tục hỗ trợ đối tượng lao động nữ, đặc biệt ở vùng nông thôn nghèo.
Vùng dân tộc thiểu số được vay vốn ưu đãi từ các chương trình việc làm giảm nghèo.
Ngày 5 tháng 10, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Tổ chức hội nghị sơ kết sản xuất cây trồng vụ hè thu, vụ mùa năm hai nghìn.
Và triển khai kế hoạch sản xuất vụ đông xuân 2017-2018 các tỉnh duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trong năm qua.
Mặc dù các tỉnh duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên gặp rất nhiều khó khăn.
Chịu ảnh hưởng nặng nề của thời tiết.
Nhưng sản xuất nông nghiệp trong vùng đã đạt được những thành tiệu đáng biểu dương.
Nhất là về sản lượng lúa, hồ tiêu.
Sản xuất vụ hè thu vụ mùa năm 2017, diện tích lúa toàn vùng hơn 770.000 ha.
ha, tăng gần 32 ha so với năm 2016.
Năng suất trung bình đạt 58,3 tạ trên một hectare.
Sản lượng đạt 4,5 triệu tấn, tăng hơn 360.000 tấn so với.
Theo kế hoạch sản xuất, năm 2018, toàn vùng duyên hải Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Sẽ có 752 ha lúa, trong đó vụ đông xuân 2017-2018 là 300.000 ha.
Với dự báo tình hình thời tiết thủy văn diễn biến phức tạp.
Do đó, các tỉnh lưu ý bố trí thời vụ sản xuất lúa phù hợp với thực tế.
Đối với những vùng chủ động nguồn nước, tập trung canh tác đúng thời vụ.
Tăng cường thâm canh, vùng có nguy cơ ngập lụt.
Cần có phương thức thoát nước và chờ rút nước mới xuống giống.
Thời vụ có thể trễ hơn cho phù hợp với cây trồng.
Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa diễn ra hội thảo khoa học.
Nâng cao đời sống văn hóa tinh thần cho công nhân ở các khu công nghiệp tỉnh Đồng Nai.
Và miền Đông Nam Bộ thời kỳ công nghiệp hóa hiện đại hóa.
Hội thảo đã nêu bật thực trạng và đề ra các giải pháp.
Để nâng cao đời sống văn hóa công nhân hiện nay.
Hơn 60 tham luận tại hội thảo của các chuyên gia, nhà khoa học.
Nhà nghiên cứu văn hóa, cơ quan quản lý nhà nước, doanh nghiệp.
Đã làm rõ những vấn đề lý luận, khoa học và thực tiễn.
Trong công tác xây dựng đời sống văn hóa tinh thần.
Cho công nhân ở các khu công nghiệp, khu chế xuất hiện nay.
Một số tham luận cho rằng gần đây, các doanh nghiệp tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất đã quan tâm hơn đến việc nâng cao đời sống văn hóa tinh thần.
Cho người lao động như xây dựng các công trình thư viện.
Nơi vui chơi giải trí thể dục thể thao.
Trên cơ sở các ý kiến tại hội thảo, ban tổ chức sẽ tổng hợp.
Từ đó tham mưu cho Đảng, Nhà nước ban hành cơ chế chính sách phù hợp.
Góp phần đảm bảo đời sống văn hóa tinh thần cho công nhân.
Và cũng đảm bảo doanh nghiệp phát triển bền vững.
Thưa quý vị và các bạn, mới đây tại Hà Nội đã diễn ra triển lãm đồ họa.
Của các sinh viên Học viện Thiết kế và Thời trang London.
Triển lãm là nơi quy tụ các thiết kế thuộc đề án sáng tạo.
Mang đậm dấu ấn cá nhân của các nhà thiết kế trẻ.
Chuyện hoa văn kể là những câu chuyện đặc sắc và bí ẩn đằng sau họa tiết.
Trên những tấm vải thổ cẩm có niên đại hàng trăm năm.
Của người dân tộc Thái, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Sự kiện bao gồm trưng bày vải cổ, trò chuyện với nghệ nhân.
Workshop thêu và trải nghiệm dệt.
Nghề dệt thêu thổ cẩm gắn bó với người Thái từ khi mới sinh ra.
Nét tài hoa của người phụ nữ Thái được thể hiện rõ nhất.
Ở công đoạn sáng tạo hoa văn trên vải.
Tuy nhiên, khi mà cuộc sống ngày càng hiện đại.
Và sự hòa nhập về văn hóa len lỏi tới từng bản làng người Thái.
Thì nghề dệt thổ cẩm lại đứng trước nguy cơ mai một.
Nhiều hoa văn truyền thống đã bị thất truyền.
Hoặc chỉ còn rất ít nghệ nhân lớn tuổi có thể tái tạo được.
Đồng thời không có lớp trẻ kế cận để tiếp nối nghề truyền thống.
Chương trình là một phần của dự án Test Linker.
Nhằm đưa di sản nghề vải thủ công truyền thống.
Và nghệ nhân tới gần hơn cộng đồng những người quan tâm.
Mới đây, lễ hội văn hóa.
Thái Lan 2017 do Đại sứ quán Thái Lan tổ chức.
Đã được khai mạc tại Hà Nội.
Lễ hội được tổ chức với mong muốn thắt chặt.
Mối quan hệ hữu nghị song phương giữa Việt Nam và Thái Lan.
Tạo cơ hội giao lưu văn hóa.
Đồng thời củng cố mối quan hệ của người dân hai nước.
Thái Festival 2017 có sự tham gia của hơn 70 nghệ sĩ.
Và nghệ nhân đến từ Thái Lan.
Mang đến các tiết mục phong phú.
Có thể kể đến như màn biểu diễn sống động.
Trên sân khấu của các nghệ sĩ đến từ tỉnh Sakon Nakhon.
Nhóm nhảy Sbunga.
Đến từ Chiang Mai.
Với màn biểu diễn mang đậm nét truyền thống pha lẫn hiện đại.
Trình diễn hòa nhạc mini của những ca sĩ nổi tiếng Thái Lan.
Trình diễn đấm bốc Muay Thái.
Không dừng lại ở đó.
Chương trình lễ hội còn giới thiệu nền ẩm thực phong phú của Thái.
Qua tay nghề điêu luyện của các đầu bếp Thái.
Đây cũng là lần đầu tiên mà em được tham gia một cái sự kiện quốc tế.
Mà có cái sự giao lưu văn hóa.
Đặc biệt là với nước bạn Thái Lan rất gần Việt Nam.
Em thấy là không khí ở đây khá là náo nhiệt.
Và cái văn hóa của người Thái nó rất là đa dạng và nó rất là thú vị.
Qua cái sự kiện này thì những người đến tham dự.
Đặc biệt là người Việt Nam thì có thể hiểu hơn về đất nước Thái Lan.
Người Việt Nam chúng ta thì có thể là sẽ nhờ đó mà cái sự quan hệ giữa hai nước.
Đặc biệt là quan hệ giữa hai nước.
Và có thể được thúc đẩy lên ở các mặt như là giáo dục hoặc là du lịch.
Chương trình này khiến tôi rất hạnh phúc.
Nó khiến tôi có cảm giác nhớ nhà.
Đây là một sự kiện ý nghĩa.
Bổ ích đối với cả người dân Việt Nam và Thái Lan như chúng tôi.
Lễ hội văn hóa Thái Lan 2017 diễn ra trong 2 ngày.
Tháng 9 đến mùng 1 tháng 10 tại công viên Thống Nhất, Hà Nội.
Tại Trung tâm Triển lãm và Mỹ thuật Hải Phòng, Sở Văn hóa và Thể thao thành phố.
Vừa tổ chức khai mạc triển lãm ảnh tư liệu Hải Phòng trên đường hội nhập và phát triển.
Triển lãm đã giới thiệu gần 150 hình ảnh.
Tư liệu, bảng biểu thống kê chọn lọc, tiêu biểu về tất cả các lĩnh vực kinh tế, văn hóa xã hội.
Quốc phòng an ninh, giáo dục y tế đã phản ánh khái quát sự trưởng thành nhanh chóng.
Sự phát triển vượt bậc của thành phố Hải Phòng trên con đường công nghiệp hóa, hiện đại hóa.
Và hội nhập sâu rộng với nền kinh tế quốc tế.
Hải Phòng không ngừng thay đổi và phát triển, tiềm lực kinh tế được nâng cao.
Quy mô kinh tế được mở rộng, hệ thống kết cấu hạ tầng hiện đại vượt trội, nhất là cảng biển.
Cảng hàng không quốc tế, đường ô tô cao tốc, diện mạo nông thôn không ngừng thay đổi.
Đầu tư phát triển nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao, an toàn.
mỹ và philippines tăng cường diễn tập chung trong năm hai nghìn mười tám

Thưa quý vị và các bạn, Hội đồng Giải thưởng Nobel của Thụy Điển vừa công bố giải Nobel Văn học 2000.
Thuộc về nhà văn Anh gốc Nhật Bản Kazuo Ishiguro.
Trong một dòng tóm tắt ngắn gọn về nhân vật được nhận giải Nobel Văn học 2000.
viện hàn lâm thụy điển đã ca ngợi kazuo ishiguro là một tác giả trong những cuốn tiểu thuyết đầy sức mạnh
Tác giả trong những cuốn tiểu thuyết đầy sức mạnh cảm xúc vĩ đại đã mở ra một biển cả sâu thẳm nằm bên dưới cảm nhận mơ hồ về sự kết nối trong thế giới này.
Một số tác phẩm nổi tiếng của ông gồm Never Let Me Go, tạm dịch Mãi đừng rời xa tôi, The Remains of the Day, tạm dịch Điều còn lại trong ngày.
Trong số rất nhiều tác phẩm của mình, cuốn Never Let Me Go của ông được tạp chí Time xếp vào danh sách 100 cuốn sách tiếng Anh hay nhất.
Lễ trao giải Nobel 2017 sẽ diễn ra vào ngày 9 tháng 12 tại Stockholm.
Số tiền thưởng năm nay lên đến 9 triệu corona, tương đương 1 triệu đô la Mỹ.
Lãnh đạo lực lượng vũ trang Philippines ngày 5 tháng 10 cho biết, Mỹ và Philippines đã nhất trí tiến hành 261 hoạt động quân sự chung vào năm tới.
Trong bối cảnh Manila theo đuổi mối quan hệ nồng ấm hơn với Washington.
Tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Philippines, tướng Eduardo Ano khẳng định Philippines và Mỹ nhận ra tầm quan trọng của các hoạt động quân sự chung.
trong việc đối đầu với những mối đe dọa an ninh của khu vực.
Trong đó có khủng bố.
Từ 258 hoạt động quân sự chung trong năm nay, Mỹ và Philippines nhất trí tiến hành 261 hoạt động vào năm tới.
Các cuộc diễn tập chung năm 2018 sẽ tập trung vào chống khủng bố, bảo vệ lãnh thổ và ứng phó thảm họa.
Dù từng vấp phải nhiều chỉ trích, tranh cãi, nhưng văn hóa súng đạn vẫn được duy trì tại Mỹ.
Và chắc chắn sau vụ xả súng hôm 1 tháng 10, quyền sở hữu súng vẫn được duy trì.
Tại Las Vegas, nơi xảy ra thảm kịch.
Nhiều dịch vụ liên quan đến súng.
Vẫn rất ăn nên làm ra.
Ở khắp nơi tại thành phố Las Vegas, người ta có thể nhìn thấy những biển quảng cáo súng đạn nhắm đến du khách.
Rất nhiều dịch vụ trong thành phố cho du khách trải nghiệm bắn súng bằng đạn thật.
Ông Genghis Cohen sở hữu và điều hành hệ thống trường bắn súng máy Vegas, một dịch vụ trải nghiệm súng cho người dân.
Tại đây, khách hàng có thể bắn thử các loại súng tự động.
Ngay cả trẻ em cũng có thể trải nghiệm nếu muốn.
Hầu hết khách hàng đều từ nước ngoài, nơi việc sở hữu súng khó khăn hơn hoặc bị cấm hoàn toàn.
Năm ngoái chúng tôi đón 36.000 lượt người tới đây trải nghiệm bắn súng.
Và các công ty đối thủ của chúng tôi chắc chắn cũng có rất nhiều khách hàng.
Tôi nghĩ nhiều người có sự tò mò lớn với súng đạn.
Sau thảm kịch hôm Chủ nhật, ông Cohen đóng cửa chuỗi trường bắn của mình trong 2 ngày để tỏ lòng tôn kính với các nạn nhân.
Tuy nhiên, rất nhiều trường bắn trong thành phố vẫn hoạt động bình thường.
giá cổ phiếu
Cổ phiếu của những hãng súng đạn Mỹ thậm chí tăng mạnh sau vụ xả súng đẫm máu.
Trên thực tế, sau mỗi vụ xả súng lớn ở Mỹ, người dân thường đổ xô đi mua súng với tâm lý tăng cường phòng vệ.
Và lo ngại luật kiểm soát súng đạn sẽ bị thắt chặt.
Singapore và Thái Lan đang thảo luận nhằm kết nối hệ thống thanh toán điện tử quốc gia.
Để thành lập một liên minh chưa từng có trong khu vực.
Đây là động thái nằm trong kế hoạch hạn chế việc sử dụng tiền mặt trong thanh toán của hai nước.
Giám đốc bộ phận chính sách hệ thống thanh toán của Ngân hàng Trung ương Thái Lan cho biết.
Liên kết dự kiến sẽ kết hợp hai nền tảng thanh toán điện tử quốc gia đầu tiên.
Tại khu vực Đông Nam Á, PayNow của Singapore và PromptPay của Thái Lan.
Đây là động thái mới nhất của các quốc gia châu Á nhằm hiện đại hóa quy trình thanh toán trong nước.
Đến nay, tiền mặt vẫn là phương thức thanh toán chủ yếu tại nhiều nước trong khu vực này.
Theo một khảo sát của PayPal, trong số 4.000 khách hàng tại 7 thị trường châu Á được hỏi.
Có tới 57% cho biết họ vẫn chủ yếu sử dụng tiền giấy và tiền xu.
Khi đó tại phần lớn các nước châu Âu, giao dịch điện tử là phương thức thanh toán chủ yếu.
Hôm qua, các giáo viên tiểu học của Hà Lan đã tiến hành đình công.
Đòi tăng lương và cải thiện điều kiện làm việc.
Hệ quả là hơn 1 triệu trẻ em phải nghỉ học do phần lớn các trường tiểu học ở nước này đóng cửa.
Khoảng 90.000 giáo viên tiểu học ở Hà Lan đã tham gia cuộc đình công.
Và đây cũng là cuộc đình công lớn thứ hai của các giáo viên tiểu học ở nước này.
kể từ những năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Theo các giáo viên, mức lương của họ trong 10 năm qua gần như không tăng.
Trong khi công việc còn vất vả và khó khăn hơn.
Chính vì vậy, thông qua cuộc đình công, các giáo viên yêu cầu chính phủ nhanh chóng tăng lương.
Cũng như ngăn chặn tình trạng thiếu giáo viên trong những năm tới.
Cuộc đình công của các giáo viên tiểu học Hà Lan đã phản ánh sự thất vọng của người lao động.
Khi mà đồng lương của họ không được tăng trong bối cảnh nền kinh tế vẫn tăng trưởng nhanh chóng.
Nhiều thành phố lớn của Australia như Sydney, Melbourne.
Có thể phải thường xuyên đối mặt với tình trạng nắng nóng 50 độ C trong 25 năm tới.
Đây là cảnh báo mới nhất được giới chuyên gia.
Khí hậu Australia đưa ra.
Các chuyên gia nhận định mặc dù Australia hoàn thành các mục tiêu của Hiệp định Paris.
Về biến đổi khí hậu, nhưng nhiều thành phố lớn vẫn phải đối mặt với nắng nóng 50 độ C.
Nghiên cứu mới này cảnh báo Australia nên có sự chuẩn bị tốt nhất.
Để đối phó với tình hình như trang bị tốt hơn cho các bệnh viện.
Lắp đặt hệ thống cảnh báo.
Riêng trong năm nay, thời tiết nóng bức ở miền đông Australia.
Khiến cho hàng chục đám cháy bùng phát gây ra nhiều thiệt hại nghiêm trọng.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng.
Của truyền hình nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.